các phương tiện vẫn di chuyển được bình thường

thì trong tình huống đột xuất như thế và dòng phương tiện bị ngăn cản như thế
thì các anh sẽ có biện pháp như thế nào để cho dòng phương tiện được liên tục di chuyển

Đột xuất thì là cán bộ chiến sĩ ở đội tuần tra kiểm soát giao thông bộ cao tốc số 3 đã phối hợp với các lực lượng là giải phóng, như trường hợp này là anh em tôi là giải phóng cái phương tiện mà gặp sự cố ngay và cũng không xảy ra ùn tắc giao thông. Xin cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, theo như ghi nhận của chúng tôi thì tại khu vực trạm thu phí ở tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ.
Thì phương tiện đi các duy.
Phương tiện đi lại rất là khó khăn. Và theo những quy định mới của Nghị định 100 được ban hành vào.
Được áp dụng vào từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, nghĩa là các trạm thu phí khi xảy ra tình trạng ùn tắc.
Kéo dài suốt từ chiều dài từ cabin đến chiều dài đến xe cuối cùng của điểm ùn tắc.
Mà dài từ 700 đến 1 cây số thì buộc các trạm thu phí phải xả trạm. Thế nên.
Tuy nhiên theo như ghi nhận của tôi thì tại khu vực này thì vẫn đang tiến hành bán vé và thu phí bình thường.
Và hiện nay thì theo như những thông tin mà chúng tôi vừa nắm được.
Thì rất nhiều tuyến trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng đang ùn tắc.
Và theo các cơ quan chức năng thì tình trạng ùn tắc này sẽ còn kéo dài cho đến hết ngày hôm nay, hết đêm ngày hôm nay.
Và đặc biệt là trong buổi sáng ngày mai thì rất có thể vẫn còn rất nhiều người dân sẽ đi về quê.
Và tình trạng ùn tắc cũng sẽ có thể xảy ra ở các tuyến nút cửa ngõ thủ đô.
Vâng, xin cảm ơn.
Xin cảm ơn phóng viên Nguyễn Vũ vì những thông tin vừa cung cấp tới quý khán giả.
Thưa quý vị và các bạn, áp lực giao thông gia tăng trong các kỳ nghỉ lễ Tết là điều dễ hiểu.
Mong rằng các nhà xe và người dân luôn luôn chấp hành tốt các quy định về nồng độ cồn.
Quy định về hoạt động vận tải hành khách để có những chuyến đi an toàn và trọn vẹn.
Tiếp sau đây xin được chuyển sang nội dung khác.
Thưa quý vị và các bạn, trong sâu thẳm tâm hồn của mỗi người con đất Việt thì ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Là dịp để mọi người hướng về gia đình, hướng về quê hương.
Với ước muốn là được sống trong không khí đoàn tụ sum vầy bên cạnh những người thân yêu của mình.
Thế nhưng cũng trong thời điểm này thì những con tàu cảnh sát biển Việt Nam.
Vẫn rời cảng lên đường ra khơi để làm nhiệm vụ cho biển đảo được bình yên.
Phóng sự được thực hiện trên con tàu cảnh sát biển 9004 thuộc hải đội 111.
Hải đoàn 11 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 khi đất nước đang chào đón mùa xuân mới, Xuân Canh Tý 2020.
Tàu cảnh sát biển 9004 đang làm công tác chuẩn bị để lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Trực sẵn sàng chiến đấu, chống buôn lậu, gian lận thương mại và cứu hộ cứu nạn trên vùng biển Bạch Long Vĩ.
Xác định chuyến trực Tết trên biển sẽ dài ngày nên các loại lương thực, thực phẩm tươi và khô.
Bánh kẹo, chậu quất, cây mai đều được những chàng lính trẻ chuẩn bị chu đáo.
Là lần đầu tiên công tác trên biển và ăn Tết trên biển.
Thời gian đầu thì cũng có bỡ ngỡ và nhớ nhà.
Nhưng đã được sự quan tâm và quán triệt của các đồng chí, các chú, các anh.
Thì tôi đã an tâm tư tưởng công tác.
Đây cũng là lần chuyến đi biển ý nghĩa của cuộc đời quân ngũ của tôi.
Giữa thời khắc giao hòa của đất trời, những người lính trên con tàu mang tên Cảnh sát biển Việt Nam.
Vẫn lênh đênh cùng sóng gió để gánh vác trọng trách canh giữ biển trời thiêng liêng của Tổ quốc.
Khi ấy, nỗi nhớ quê hương.
Gia đình, người thân lại ùa về.
Qua rà soát cũng như nắm bắt tình hình tư tưởng của cán bộ chiến sĩ trong thực hiện nhiệm vụ trực Tết.
Thì 100% cán bộ chiến sĩ trong toàn tàu đều có tinh thần quyết tâm cao.
Và luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ trực Tết.
Và cán bộ chiến sĩ đều đã an tâm tư tưởng cũng như là làm tốt công tác hậu phương.
Đối với từng quân nhân trên tàu.
Đã điện thoại cũng như là.
Về gặp gỡ và động viên người thân trong gia đình.
Những lời nhắc nhở, động viên, chia sẻ của lãnh đạo, chỉ huy đơn vị trước giờ lên đường.
Những món quà của các cơ quan phối hợp công tác gửi tặng anh em như tiếp thêm sức mạnh.
Tinh thần đoàn kết và thay cho lời chúc chuyến công tác bình an, tốt đẹp.
Giờ lên đường đã đến.
Con tàu CSB 9004 tiến ra biển khơi.
Mang theo tình cảm, tình yêu của đất liền gửi gắm, đong đầy nỗi nhớ.
Đồng chí cũng có lúc coi như rơi giọt nước mắt, cảm thấy nhớ nhà và tất cả mọi cái.
Thì bản thân anh em cùng với cán bộ chỉ huy trong tàu động viên, khích lệ các đồng chí để sau.
Đã vượt qua được cái khó khăn ban đầu để hoàn thành tốt được cái nhiệm vụ Đảng và Nhà nước giao phó.
Cảm giác thật là vui vẻ.
Phúc và đầm ấm bên các đồng chí đồng đội công tác tại tàu.
Tết ở trên tàu có thể không đầy đủ như trên bờ.
Nhưng có lẽ ngày Tết cổ truyền, chẳng ai tính đến chuyện thiếu thừa.
Bởi được tự tay chuẩn bị đón Tết trên tàu, trên biển quê hương, với họ đã là điều đặc biệt.
Bởi không chỉ mang trên mình trọng trách thiêng liêng mà Tổ quốc và nhân dân giao phó.
Những người lính cảnh sát biển còn là sứ giả mang theo cả giá trị truyền thống của dân tộc ra khắp các vùng biển đảo quê hương.
Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Thanh Trúc xin chào biên tập viên Đinh Hạnh.
Kính thưa quý vị và các bạn, những ngày cận Tết Canh Tý 2020.
Thanh tra giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức phối hợp với cảnh sát giao thông.
Tập trung xử lý các xe vi phạm trong dịp Tết.
Theo thanh tra Sở Giao thông Vận tải, từ ngày 15 tháng 1 đến nay, thanh tra đã phát hiện và xử lý 238 vụ vi phạm.
Trên tất cả các lĩnh vực giao thông đường bộ và đường thủy nội địa, trung bình một ngày xử lý 40 vụ vi phạm.
Tổng số tiền xử phạt là gần 820 triệu đồng.
Kể từ khi Nghị định 100 có hiệu lực đến nay, đơn vị đã phát hiện và xử lý 536 vụ vi phạm.
Với tổng số tiền xử phạt gần 2 tỷ đồng.
Để đảm bảo trực tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Công an và Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cũng đã lên phương án thực hiện đợt cao điểm về kiểm tra xử lý vi phạm trong giao thông.
Để không xảy ra tình trạng ngập úng ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của nhân dân.
Đặc biệt là trong đợt triều cường dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu các quận huyện sớm đề xuất biện pháp khắc phục.
Khẩn cấp 3 vị trí đặc biệt sung yếu có nguy cơ bởi bờ bao thuộc dự án công trình thủy lợi bờ hữu ven sông Sài Gòn.
Thành phố yêu cầu đẩy nhanh tiến độ triển khai thực hiện đảm bảo an toàn tại các tuyến đường thường xuyên bị ngập do triều cường.
Bố trí máy bơm nước di động để kịp thời khắc phục các sự cố ngập úng do triều cường gây ra.
Đảm bảo an toàn cho nhân dân đi lại trong dịp Tết.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân các quận huyện cần kiểm tra bờ bao, cống cửa van ngăn triều.
Đảm bảo an toàn công trình, nhất là trong các đợt triều cường từ nay đến Tết Nguyên đán.
Đối với những công trình đang thi công thì phải có biện pháp ngăn dòng, dẫn dòng phù hợp.
Bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư thiết bị thường xuyên túc trực để kịp thời khắc phục các sự cố có thể xảy ra trong dịp Tết.
Riêng ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố cần phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án chống sạt lở bán đảo Thanh Đa.
Các đơn vị địa phương sẽ chịu trách nhiệm nếu để xảy ra tình trạng bể bờ bao gây ngập úng.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt sản xuất của nhân dân trong dịp Tết cổ truyền.
Ủy ban Nhân dân thành phố cũng giao Ủy ban Nhân dân quận Thủ Đức làm chủ đầu tư thực hiện tu sửa cấp bách 33 công trình bờ bao sung yếu.
Các công trình bờ bao này sau khi hoàn thành sẽ giúp ngăn triều cường, phòng chống ngập úng.
Bảo vệ cho các khu vực có dân cư có tổng diện tích khoảng 220 hectare với khoảng hơn 18.100 hộ dân trên địa bàn quận Thủ Đức.
Thưa quý vị, chào mừng Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 8 địa điểm bắn pháo hoa phục vụ người dân, trong đó có 2 điểm bắn tầm cao và 6 điểm bắn tầm thấp.
Theo thông báo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, thành phố sẽ tổ chức bắn pháo hoa tại 7 điểm.
Trong đó có hai điểm bắn pháo hoa tầm cao gồm khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn quận 2.
Khu tòa nhà Landmark 81 quận Bình Thạnh và 5 địa điểm bắn pháo hoa tầm thấp như công viên văn hóa Đầm Sen quận 11.
Công viên lịch sử văn hóa dân tộc quận 9, đền tưởng niệm lịch sử Bến Dược ở huyện Củ Chi.
Đường Đào Cử thuộc trung tâm hành chính huyện Cần Giờ, khu công nghiệp Hiệp Phước, huyện Nhà Bè.
Thời gian bắn pháo hoa sẽ kéo dài trong 15 phút, bắt đầu từ 0 giờ đến 0 giờ 15 phút ngày 25 tháng 1, tức ngày mùng 1 Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, sau 10 ngày thi công, đường hoa Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh hiện đã hoàn thiện ánh sáng.
Và tất cả các đại cảnh để sẵn sàng cho giờ khai mạc vào 19 giờ tối nay.
Như mọi năm, đường hoa Nguyễn Huệ là đường hoa Tết được chờ đón nhất của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như du khách mỗi dịp Tết đến xuân về.
Trước giờ khai mạc, đường hoa đã khoe sắc rực rỡ, sẵn sàng cho người dân thưởng ngoạn du xuân đón Tết Canh Tý.
Trải dài gần 700 mét trên phố đi bộ, đường hoa Nguyễn Huệ được thiết kế thể hiện đúng ý nghĩa Tết cổ truyền của dân tộc.
Có sự kết hợp giữa truyền thống và hiện đại.
Tại đường hoa, ngoài gần 120.000 loài hoa đua nhau khoe sắc.
Còn có sự xuất hiện của gần 130 linh vật năm Canh Tý được tạo hình độc đáo, sống động.
Bên cạnh đó, đường hoa còn kết hợp hài hòa giữa các yếu tố tự nhiên và sử dụng chất liệu thân thiện với môi trường.
Đường hoa Nguyễn Huệ sẽ chính thức mở cửa phục vụ người dân và du khách từ 19 h ngày 22 tháng 1.
Tức 28 tháng Chạp đến 21 h ngày 28 tháng 1, tức mùng 4 Tết.
Trong thời gian này, tp hcm sẽ cấm các phương tiện lưu thông vào một số tuyến đường xung quanh đường hoa.
Như đoạn từ đường Lê Thánh Tôn đến Tôn Đức Thắng, đoạn từ Đồng Khởi đến Nguyễn Huệ.
Và đoạn từ đường Hồ Tùng Mậu đến đường Đồng Khởi.
Như chúng tôi đã đưa tin kỳ trước liên quan đến việc thi công.
Dự án chung cư gây lún sụt nghiêm trọng nhà dân, khiến cho hơn 60 hộ gia đình bị thiệt hại.
Do hai dự án Bitcoin Suối Tiên và Bitcoin miền Đông của công ty cổ phần địa ốc Bitcoin đầu tư xây dựng.
Đại diện nhà thầu đã thừa nhận việc thi công làm ảnh hưởng đến kết cấu nhà dân.
Và đã thành lập ban bồi thường với số tiền đã đền bù lên tới gần 3 tỷ đồng.
Tuy nhiên thì thực tế vẫn còn nhiều hộ gia đình vẫn chưa nhận được khắc phục thiệt hại.
Tường nhà và nền bếp đã rời nhau cả chục cm, thậm chí có chỗ có thể cho.
Cả cánh tay vào như thế này. Thiệt hại trên khiến cả gia đình chị Hoàng không khỏi lo lắng.
Vì phần bếp có thể sập bất cứ lúc nào, cộng thêm bức xúc vì chưa được giải quyết thỏa đáng.
Tôi như đây này, đó rồi là như thế này, hư rất là như vậy mà hứa hẹn 5 lần 7 lượt, hứa hẹn là tháng 5 đền bù mà nay đến tháng 12 rồi, sắp hết tháng 12 rồi mà không thấy đền bù cho dân. Nó như thế này thì cũng sợ nó sập bất cứ lúc nào. Tình cảnh tương tự cũng xảy ra với nhà bà Tuyết. Ngôi nhà của gia đình bà đang xây dựng.
Có phần sau tiếp giáp với công trình Beacons miền Đông cũng xảy ra sụt lún hư hại.
Đường ống nước bị vỡ. Hiện công trình đã hoàn thiện mà không thể đưa vào sử dụng.
Chúng tôi là con dân ở đây, chúng tôi xây dựng hợp pháp, chúng tôi không lấn chiếm.
Chúng tôi không làm cái gì gọi là sai, chúng tôi cũng không làm là chúng tôi có giấy phép xây dựng.
Chúng tôi có thiết kế kỹ thuật mà bây giờ ảnh hưởng nhà người ta là nhà bạc tỷ.
Không phải là nhà một đồng hai đồng, nhưng mà không đã không đền bù mà tôi đi.
Tôi kể cho nghe, tôi lên huyện, tôi muốn gặp mà phòng thì nói tôi gì này, đi ra tòa mà kiện đi.
Bây giờ giữa Bicot nên là ảnh hưởng thì đi ra tòa đi chứ không có nhận đơn. Đây là huyện.
Huyện không nhận và bảo vệ nhất định không cho tôi vào huyện.
Theo văn bản làm việc giữa các bên, thì chủ đầu tư đã thừa nhận việc xây dựng công trình.
Ảnh hưởng đến kết cấu của nhà dân. Các biên bản giám định hiện trường đều.
Thể hiện nguyên nhân gây hư hỏng nhà dân là do chấn động trong quá trình thi công phần móng.
Và thi công hầm khoan cọc bê tông ép cọc, đào đất hố móng và đào đất tầng hầm.
Sẽ có khắc phục để mà sửa chữa. Thì trong quá trình mình làm việc thi công tại công trường thì.
Nó có những cái việc là nó xảy ra lún sụt nhà dân, rồi mình cũng qua mình thỏa thuận để đền bù.
Thì trước đây á, là cái đơn vị thi công cọc phe con á, người ta thi công cọc.
Thì lúc đó thi công xong thì nó ảnh hưởng tới nhà dân xung quanh, xong đó bắt đầu mình mới thỏa.
Thuận mình đền bù. Sau khi mà làm việc với bên ủy ban phường cùng với các hộ dân thì cũng có đồng.
Ý, có biên bản đồng ý về cái đơn vị là thẩm định độc lập vô đánh giá cái dự toán để mà cấp.
Phục đó. Tuy nhiên á, là tất cả các hộ dân hiện trạng ở tại công trình á, thì họ không đồng ý với.
Cái đơn vị thẩm định độc lập đó. Điều khó hiểu là việc khoan cọc và rút cừ.
Đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới các công trình nhà dân tiếp giáp.
Nhưng dường như không có sự can thiệp kịp thời của cơ quan chức năng trong việc giám sát.
Yêu cầu đơn vị thi công có biện pháp khắc phục tức thì, hạn chế ảnh hưởng tới nhiều hộ dân.
Hạn chế việc sụt lún trở nên nghiêm trọng hơn. Việc thực hiện đúng yêu cầu kỹ thuật trong thi công.
Đặc biệt là kỹ thuật tạo vách ngăn tầng hầm là vô cùng quan trọng và cần thiết để hạn chế việc.
Ảnh hưởng tới các công trình xung quanh. Vậy nhưng có tới gần 70 công trình nhà dân bị ảnh hưởng.
Trong đó nhiều công trình hư hại hoàn toàn đã đặt ra câu hỏi về việc kỹ thuật có được đảm bảo.
Trong quá trình thi công của hai dự án trên? Có hay không sự buông lỏng quản lý của cơ quan chức năng?
Trong sự việc này. Đến đây chúng tôi cũng xin kết thúc chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay. Cảm.
ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại